Để khắc phục tình trạng ngập nước nghiêm trọng mỗi khi có mưa lớn xảy ra trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Năm 2017, ba dự án trọng điểm chống ngập cấp bách gồm suối Tân Mai, suối Bà Bột và suối Linh được triển khai.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, các dự án trên đều được thực hiện quá chậm so với tiến độ đã đề ra.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Theo kế hoạch thi công ban đầu thì dự án nạo vét cải tạo suối Tân Mai đến thời điểm này phải hoàn thành.